Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Sáu ngày 12 tháng 1 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Hội nghị toàn quốc tổng kết công tác kiểm tra giám sát của Đảng năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng gặp mặt đại biểu cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu, nghỉ công tác khu vực phía Nam.
Rét đậm rét hại trong những ngày qua đã gây ra nhiều thiệt hại cho các địa phương.
Trong phần tin quốc tế, đàm phán thành lập chính phủ liên minh tại Đức chưa đạt kết quả.
Hàn Quốc, Mỹ bàn cách phối hợp hành động sau đàm phán liên triều.
Thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc công tác kiểm tra giám sát.
Và thi hành kỷ luật của Đảng năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, thành viên Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự hội nghị còn có các đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng lãnh đạo các ban đảng.
Văn phòng Trung ương Đảng, Quân ủy Trung ương, lãnh đạo các tỉnh thành ủy, chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra các tỉnh thành ủy.
Phát huy những kết quả và thành tích đạt được với tinh thần chủ động, tích cực, quyết tâm cao.
Các cấp ủy và ủy ban kiểm tra các cấp đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện công tác kiểm tra, giám sát.
Đóng góp quan trọng vào thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, giữ vững nguyên tắc, kỷ luật kỷ cương.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Góp phần thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt, công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng các cấp đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đã chủ động, kịp thời bám sát tình hình thực tiễn và công tác xây dựng Đảng. Đảng viên cảnh cáo hai trường hợp, tất cả các chức vụ trong Đảng.
Với tinh thần quyết tâm cao, không ngại va chạm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Ủy ban kiểm tra các cấp đã kiểm tra kết luận và làm rõ nhiều vụ việc và đề nghị thi hành.
Kỷ luật nghiêm minh, chính xác, kịp thời nhiều tổ chức đảng và đảng viên vi phạm.
Trong đó có nhiều đảng viên giữ nhiều cương vị cao của Đảng và Nhà nước.
Tuy vậy, cũng còn một số tổ chức đảng chưa chú trọng đến công tác kiểm tra, còn ngại va chạm, né tránh.
Công tác kiểm tra giám sát mang tính chiếu lệ và hình thức.
Nên chưa tạo được đồng thuận cao trong cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân.
Đặc biệt, thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thành viên thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng.
Đã ghi nhận và đánh giá rất cao những thành tích và những kết quả đạt được của Ủy ban Kiểm tra các cấp trong năm 2017.
Góp phần đắc lực vào nhiệm vụ kinh tế xã hội và đặc biệt đem lại niềm tin của Đảng cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Chúng ta kỷ luật, kỷ luật một người để cứu muôn người.
Kỷ luật không phải đặt ra là cái mục tiêu kiểm tra của chúng ta.
Vấn đề quan trọng là qua công tác kiểm tra chúng ta phải làm rõ được.
Những thành tựu, những ưu điểm mà chúng ta phát huy.
Và những cái khuyết điểm phải làm cho rõ được để chúng ta khắc phục.
Mà nhất là nguyên nhân đẻ ra cái đó.
Thế mới là quan trọng là phòng ngừa, báo cáo đồng chí.
Nhiệm vụ năm 2018 đang hết sức nặng nề.
Tình hình thế giới và trong nước còn có nhiều thách thức.
Và những diễn biến khó lường.
Đòi hỏi toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta phải đoàn kết trên dưới một lòng.
Không ngừng phấn đấu để hoàn thành nhiệm vụ về tăng trưởng kinh tế.
Và củng cố quốc phòng an ninh.
Đặc biệt là thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Gắn với thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về học tập làm theo tư tưởng, đạo đức và phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, giám sát các chuyên đề.
Xử lý kịp thời các vi phạm, thu hồi tài sản cho ngân sách nhà nước.
Việc thi hành kỷ luật bảo đảm chặt chẽ, đúng quy định, dân chủ và khách quan.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Đã tổ chức gặp mặt đại biểu cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu.
Nghỉ công tác tại khu vực phía Nam.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì buổi gặp mặt.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã thông báo tình hình thời sự nổi bật thế giới.
Khu vực, trong nước, âm mưu thủ đoạn, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Kết quả xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng quân đội nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đối ngoại quốc phòng năm 2019.
Dự báo tình hình, phương hướng nhiệm vụ trong năm 2020.
Tại buổi gặp mặt, các cán bộ cao cấp nghỉ hưu đã đóng góp nhiều ý kiến quý báu.
Với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng về lãnh đạo, chỉ đạo sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại trong tình hình mới.
Tổ chức gặp mặt cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu là hoạt động được tổ chức hàng năm.
Nhằm thể hiện truyền thống tốt đẹp Quân đội Nhân dân Việt Nam, của bộ đội Cụ Hồ.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, tình cảm, sự quan tâm, tin tưởng của Đảng.
Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đối với đội ngũ cán bộ cao cấp quân đội qua các thời kỳ.
Hôm nay, tỉnh Thanh Hóa tổ chức hội nghị tổng kết công tác tổ chức xây dựng Đảng năm hai nghìn mười chín.
Và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Trong năm 2017, tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện có hiệu quả nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Qua kiểm điểm tự phê bình, tỉnh.
Thanh Hóa đã xác định rõ trách nhiệm của tập thể, cá nhân và trách nhiệm người đứng đầu.
Trong việc để xảy ra những tồn tại, khuyết điểm yếu kém.
Nhiều đơn vị đã hoàn thành việc xây dựng đề án tinh giảm biên chế, đề án vị trí việc làm.
Đồng thời tiếp tục thực hiện nhất thể hóa một số chức danh bí thư hoặc phó bí thư cấp ủy.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng nhân dân, bí thư tri bộ kiêm trưởng thôn.
Công tác điều động, luân chuyển, bổ nhiệm và giới thiệu cán bộ.
Được thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ, bám sát quy hoạch.
Đảng bộ tỉnh đã kết nạp hơn 6.200 đảng viên mới.
Sang năm 2018, những hạn chế yếu kém trong công tác xây dựng Đảng sẽ được tập trung khắc phục.
Giữ vững lòng tin của cán bộ, nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Chiều nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức lễ tổng kết.
Trao giải cuộc thi tìm hiểu lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam năm 2000.
Chào mừng năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Thiết thực hưởng ứng cuộc thi tìm hiểu lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Năm 2017 do Ban Tuyên giáo Trung ương phát động, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã chỉ đạo tổ chức phát động cuộc thi trong toàn quân.
Theo đó, đã có hơn 215.000 bài dự thi cấp cơ sở.
Hơn 152.000 bài dự thi cấp trên trực tiếp cơ sở.
Trong đó, 515 bài thi xuất sắc đã lọt vào vòng thi cấp toàn quân.
Ban tổ chức đã lựa chọn 60 bài tham gia cuộc thi cấp toàn quốc.
Và đã giành một giải ba, hai giải khuyến khích.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, không khí lạnh tăng cường.
Cùng rét đậm rét hại đang bao trùm nhiều địa phương ở các tỉnh khu vực phía Bắc.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai, liên tục các đợt không khí lạnh.
Đã khiến cho gia súc của nhiều hộ dân địa phương bị chết rét.
Tính từ đầu mùa đông đến nay đã có 192 con gia súc của các hộ gia đình.
Tại tỉnh Lào Cai bị chết do rét lạnh.
Trong đó riêng đợt rét đậm rét hại kéo dài những ngày gần đây.
Đã làm cho 69 con gia súc bị chết.
Số gia súc bị chết rét chủ yếu là những con trâu già và nghé non.
Sức đề kháng kém nên khi nhiệt độ giảm sâu đột ngột không chịu được.
Trong đó tập trung nhiều nhất tại các khu vực.
Vùng cao của các huyện như Sapa, Simacai, Văn Bàn và thành phố Lào Cai.
Riêng trong đợt rét lần này, từ ngày 5 tháng 1 đến nay đã có 69 con gia súc bị chết.
Ước tính giá trị thiệt hại trên 1,2 tỷ đồng.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai.
Vẫn đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị.
Triển khai các biện pháp phòng chống rét cho đàn gia súc.
Khuyến cáo người dân che chắn kín chuồng trại.
Tăng cường dự trữ nguồn thức ăn.
Theo dõi thường xuyên sức khỏe đàn gia súc.
Không chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp.
Suốt mấy ngày nay, nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh xuống thấp từ 12 đến 15 độ C.
Đặc biệt, tại các địa bàn vùng núi có thời điểm xuống dưới 10 độ C.
Để bảo vệ cho đàn gia súc.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y Hà Tĩnh đã hướng dẫn bà con phủ bạt giữ ấm cho chuồng trại.
Đồng thời tăng cường nguồn thức ăn dinh dưỡng cho châu bò.
Và hạn chế cho đàn gia súc ra ngoài những lúc nhiệt độ xuống thấp.
Bà con cần thường xuyên dọn dẹp chuồng trại.
Đảm bảo vệ sinh nhằm hạn chế phát sinh và lây lan dịch bệnh trong những đợt mưa rét này.
Hiện trên địa bàn Hà Tĩnh có đến 292.000 con trâu bò.
Đóng vai trò là nguồn kinh tế chủ lực của nhiều hộ gia đình.
Còn tại Quảng Bình, hiện đang là thời điểm mà bà con nông dân xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch.
Đang khẩn trương chăm sóc rau màu và hoa để kịp phục vụ cho Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Thế nhưng thời tiết mưa dầm và rét đậm rét hại trong những ngày gần đây.
Đang khiến cho việc chăm sóc, điều chỉnh.
Để hoa nở đúng dịp Tết của bà con địa phương trở nên đầy khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là làng hoa Lý Trạch, chuyên trồng các loại hoa lớn nhất tại tỉnh Quảng Bình.
Nhiều năm trở lại đây, cũng nhờ trồng hoa mà đời sống của gia đình ông Nguyễn Hữu Khiều.
Cùng hàng trăm hộ dân địa phương được cải thiện đáng kể.
Vụ hoa Tết năm nay, ông Khiều mở rộng diện tích trồng thêm hoa ly.
Bởi đây là loại hoa có giá trị kinh tế cao.
Và được nhiều người yêu thích.
Tuy nhiên, do diễn biến thời tiết phức tạp và không chủ động được nguồn giống.
Nên việc trồng và chăm sóc hoa của gia đình ông Khiều gặp nhiều khó khăn.
nhiều năm trở lại đây cũng nhờ trồng hoa bị chẹe xứ trajectory
Nhiều. Rồi giờ đến.
mọi người nhớ l criticisms nội dung nhỏ estnobromy com bài h spouses trong juego chăm sóc những tìm giác lắp ra cách nông nghiệp người lại nông nghiệp người của họ cảm ơn các bạn đã theo dõi hẹn gặp lại
Đến thời điểm này tập trung là để chăm sóc, cái thứ nhất là tập trung tăng cường cái thuốc sinh trưởng cho cây.
Thứ hai nữa là che chắn bằng bạt, bằng lưới, rồi thứ ba nữa là thắp sưởi ấm điện bằng điện.
Còn là rồi thứ tư nữa là trong cái công tác là mình buổi sáng phải tưới bằng cái nước ấm phun từ giếng lên để cho đảm bảo cái cây hoa nó phát triển được tốt.
Những năm qua, nghề trồng hoa và rau trên địa bàn xã Lý Trạch đã có bước phát triển nhanh.
Và dần trở thành khu vực sản xuất chuyên canh tập trung theo hướng hàng hóa và mang lại thu nhập cao cho người dân.
Vì thế bên cạnh sự nỗ lực cố gắng của chính quyền và người dân địa phương.
Thiết nghĩ ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Bình cũng cần có sự quan tâm hỗ trợ về kỹ thuật và cây giống.
Giúp người dân yên tâm sản xuất, sớm vượt qua những khó khăn do biến đổi của thời tiết.
Cũng là một địa phương chịu ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh và kéo dài.
Nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang giao động chỉ còn từ 8 đến 11 độ C, vùng núi chỉ khoảng từ 6 đến 10 độ C.
Thời tiết lạnh kéo dài đã khiến nhiều người dân địa phương phải nhập viện, trong đó chủ yếu là người già và trẻ em.
Trong những ngày qua, khoa nội tim mạch của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã tiếp nhận.
Và điều trị cho số lượng bệnh nhân nhiều gần gấp đôi so với bình thường.
Hiện nay khoa đang tiếp nhận và điều trị cho 40 bệnh nhân.
Bệnh nhân chủ yếu mắc các chứng bệnh như cao huyết áp, suy tim, nhồi máu cơ tim, viêm cơ tim, đột quỵ.
Đa phần các bệnh nhân nhập viện điều trị trong những ngày gần đây đều ở trong tình trạng bệnh đã trở nên nặng hơn. Trong mấy ngày gần đây, thời tiết ở Tuyên Quang thì thấy lạnh đột ngột và lạnh sâu, thì bệnh nhân vào viện, ra vào viện với một lượng rất là lớn.
Ở những người cao tuổi, ở trẻ em cũng như là những bệnh nhân mà bệnh lý tim mạch, bệnh lý về hô hấp là gặp chủ yếu.
Ở những bệnh nhân mà già thì cái sức đề kháng kém nên là các cái bệnh lý về như viêm phổi, về bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Gia tăng những bệnh nhân hen phế quản như là bệnh lý mắc phải viêm nhiễm ở đường hô hấp là tăng cao.
Và những cái đường viêm nhiễm đấy nó cũng đẩn lên những cái bệnh lý mà đã có sẵn tiềm tàng của bệnh nhân.
Ví dụ như tăng huyết áp hoặc là suy tim nó lại càng tăng lên cái mức độ nặng hơn và để bắt buộc bệnh nhân phải nhập viện.
Trẻ em cũng là đối tượng dễ bị nhiễm bệnh do điều kiện thời tiết khắc nghiệt hiện nay.
Nên số lượng bệnh nhân ở khoa nhi của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang cũng đang tăng cao.
Với hàng trăm bệnh nhân đang nhập viện điều trị, bệnh nhân chủ yếu là trẻ em dưới 2 tháng tuổi.
Và thường mắc một số bệnh như tiêu chảy, nhiễm khuẩn đường hô hấp, viêm phổi.
Thời tiết lại thay đổi đột ngột quá, làm cháu khó thở nên là em cho vào viện cấp cứu.
Vào đây bác sĩ thì chẩn đoán nghe tim phổi thì và đi chụp X quang.
Thì bác sĩ bảo là bị viêm phổi ạ.
Năm nay thì khí hậu nó lạnh kéo dài và cái độ nhiệt độ nó cũng xuống thấp hơn so với mọi năm.
Thì cái tình trạng nhập viện của các em bé nó không gia tăng cái tình trạng nhập viện.
Nhưng mà nó gia tăng cái tình trạng nhập viện bệnh nhân nặng.
Chủ yếu là gặp nhiều nhất là các cái bệnh về đường hô hấp.
Như là viêm phổi, viêm phế quản phổi.
Và các cái bệnh nhân về.
Viêm đường nhiễm khuẩn đường hô hấp trên, viêm mũi họng, viêm tai.
Khi có những dấu hiệu nặng như là sốt cao này, co giật này, hôn mê ly bì khó đánh thức.
Không ăn được, không uống được, hoặc là đi ỉa phân có máu mũi.
Thì phải đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, để bảo vệ sức khỏe của trẻ em và người cao tuổi.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Các phụ huynh có con nhỏ và người cao tuổi cần quan tâm giữ gìn sức khỏe cho người thân.
Khi có dấu hiệu mắc bệnh, phải đưa bệnh nhân đến ngay các cơ sở y tế gần nhất.
Để khám và chữa bệnh, không tự ý mua thuốc điều trị.
Tiếp nối chương trình, cháy kho nguyên liệu ở khu công nghiệp Tân Liên, thành phố Hải Phòng.
Cùng một ngày triệt phá hai chuyên án.
Và thu giữ lượng ma túy lớn tại Nghệ An. Thưa quý vị, khoảng hơn 8 giờ sáng nay tại Hải Phòng.
Đã xảy ra vụ cháy kho nguyên liệu sản xuất đế giày của công ty trách nhiệm hữu hạn Easily.
Thuộc khu công nghiệp Tân Liên.
Ubnd huyện Vĩnh Bảo đã kịp thời chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 10 triển khai chữa cháy kịp thời.
Đến 10 giờ 20 phút, kho cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy làm thiệt hại toàn bộ kho nguyên liệu.
Rộng khoảng 25 m hai chứa hóa chất cao su sử dụng làm đế giày của công ty.
Rất may là không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan điều tra làm rõ.
Sau vụ việc này, Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Bảo tiếp tục có văn bản yêu cầu các cấp.
Ngành, đơn vị trên địa bàn tăng cường các biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Hôm nay, lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An và Ủy ban nhân dân huyện Diễn Châu.
Đã khen thưởng cho ban chuyên án 118H vì có thành tích triệt phá hai chuyên án ma túy.
Cụ thể ngày 11 tháng 1 tại xã Diễn Hồng.
Ban chuyên án đã bắt giữ Nguyễn Viết Đường, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xóm 7, xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu.
Và thu giữ được 4 bánh heroin, 6.400 viên ma túy tổng hợp.
Gam ma túy đá và một số hung khí.
Tiếp đó vào khoảng 19 giờ cùng ngày tại xã Diễn Yên.
Ban chuyên án tiếp tục bắt giữ Lương Anh Phương, sinh năm 1981.
Trú tại xã Châu Thôn, huyện Quế Phong.
Đang trên đường vận chuyển ma túy từ huyện Quế Phong.
Ban chuyên án đã thu giữ một bánh heroin.
Năm kg ma túy đá cùng 3 triệu đồng tiền mặt.
Hiện hai chuyên án này đang được công an huyện Diễn Châu tiếp tục điều tra mở rộng.
Theo báo cáo của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Yên Bái.
Trong năm 2017, với sự nỗ lực của ngành.
Và có sự phối hợp của chính quyền cơ sở và các ngành chức năng.
Nên lực lượng kiểm lâm của tỉnh đã phát hiện và xử lý 219 vụ vi phạm.
Qua xử lý các vụ vi phạm có thể thấy tình trạng khai thác vận chuyển.
Buôn bán lâm sản trái phép, xâm lấn đất rừng vẫn còn xảy ra.
Các đối tượng vi phạm có tổ chức với phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Gây nhiều khó khăn cho công tác kiểm tra và ngăn chặn.
Để làm tốt công tác quản lý bảo vệ rừng trong thời gian tới.
Ngành kiểm lâm tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục đẩy mạnh phối hợp với chính quyền các cấp.
Tăng cường tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Tập trung tại các khu dân cư giáp danh, các khu rừng còn nhiều lâm sản quý hiếm.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, xăng E5 đã chính thức được đưa.
Và sử dụng đại trà trên toàn quốc để thay thế hoàn toàn cho xăng RON 92. Sau 2 tuần đầu sử.
Dụng cho đến nay, người dân thủ đô đã quen dần với loại nhiên liệu này và yên tâm lựa chọn. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Xăng E5 là loại.
Xăng được pha chế với 95%
Xăng A92 và năm.
Ethanol khan hay còn gọi là cồn công nghiệp. Việc sử dụng xăng E5 thay.
Thế cho xăng A92 đem lại rất nhiều lợi ích, không chỉ về mặt kinh tế mà còn về mặt khoa học kỹ thuật.
Quá trình sử dụng xăng E5 cũng rất thuận tiện.
Không cần phải điều chỉnh động cơ khi chuyển đổi giữa nhiên liệu xăng E5 và xăng thông thường.
Chúng ta cũng biết rồi thì là cái xăng E5 là cái chỉ số octan cao thì tăng cái chỉ số chống kích nổ của động cơ. Và thứ hai là.
Cái hàm lượng oxy của xăng trong E5 hàm lượng cao thì giúp cho quá trình cháy được đốt hoàn toàn.
Khi mà sử dụng quá trình cháy đốt hoàn toàn thì nó tiêu hao nhiên liệu nó được sạch.
Thì là trong quá trình khi mà cháy của xăng E5 nó sẽ không có bị đóng cặn trên động cơ.
Thì nó sẽ giảm thiểu được chi phí bảo dưỡng và thứ hai là nó giúp cho tiết kiệm được nhiên liệu.
Thứ hai là cái giá thành của xăng E5 thì sẽ rẻ hơn so với xăng truyền thống A92.
Trên thực tế, vì đây là loại xăng mới nên vẫn còn rất nhiều người chưa biết đến việc xăng E5 được.
Sử dụng thay thế xăng RON 92. Hầu hết những người đi xe máy đều không quan tâm đến việc mình đang sử.
Dụng loại xăng gì. Một số người tiêu dùng có quan tâm đến xăng E5 đều cảm thấy khá thoải mái.
Yên tâm và có những phản hồi rất tốt. Cụ thể, về mặt giá cả, xăng E5 rẻ hơn so với xăng A92.
Người sử dụng cũng không hề thấy có sự khác biệt nào so với khi sử dụng loại xăng.
Tại vì mình hay đổ là mình không để ý đến giá, nhưng mà đổ thế như thấy cũng như bằng xăng bình.
Tôi chỉ biết là nó liên quan đến môi trường, rất là bảo vệ môi trường, liên quan đến.
Khí thải ra thì tốt cho môi trường. Tôi đổ thì tôi thấy đi vẫn tốt, bình thường, không ảnh hưởng gì ạ.
Thì xăng E5 này cũng rất là bình thường thôi, chứ không có cái vấn đề gì về hao phí hay là những cái phát sinh của.
Về xe cả. Tất cả khách hàng đều rất cảm thấy là khi sử dụng xăng E5 thì là.
Đem lại những cái hiệu quả và tiết kiệm được những chi phí bảo dưỡng cho họ nên họ rất rất.
Happy khi sử dụng xăng E5. Theo đánh giá chung, xăng E5 đã bước đầu thành công trong việc thay thế.
Song khoáng, nhận được sự tin tưởng của người dân thủ đô. Tuy nhiên, để đẩy mạnh hơn nữa việc sử.
Dụng xăng E5, các doanh nghiệp có liên quan cần phải tăng cường công tác tuyên truyền để nâng cao.
Nhận thức của người dân, đồng thời sử dụng các biện pháp kinh tế phù hợp để khuyến khích người tiêu dùng hơn nữa.
Trong phần tin quốc tế, đàm phán thành lập chính phủ liên minh tại Đức chưa đạt kết quả.
Hàn Quốc, Mỹ bàn cách phối hợp hành động sau đàm phán liên triều.
Sau 18 giờ thảo luận căng thẳng, Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo của Thủ tướng Đức Angela.
Merkel và Đảng Dân Chủ Xã hội vẫn chưa đạt được thỏa thuận cuối cùng.
Các bên vẫn bất đồng trong chính sách thuế và tiếp nhận người tị nạn.
Các cuộc đàm phán thành lập chính phủ liên minh tại Đức đã phải kéo dài sang ngày 12 tháng 1 do các.
Bên bất đồng về vấn đề tài chính và chính sách thuế. Hiện đảng SPD đang đòi hỏi cần có chương trình phúc.
Lợi xã hội tốt hơn cho tầng lớp trung lưu và những người thu nhập thấp, đánh thuế cao hơn vào những.
Người giàu có. Tuy nhiên, phía đảng bảo thủ lại chủ trương giảm thuế cho tất cả các tầng lớp xã hội. Bên cạnh đó, các.
Bên cũng chưa thống nhất được cách thức xử lý vấn đề người tị nạn. Thủ tướng Merkel cho biết đảng CDU của bà sẽ nỗ lực hơn để tìm ra một sự thỏa hiệp cần thiết, nhưng vẫn phải duy trì chính sách đúng đắn cho đất nước.
Trong khi Chủ tịch đảng SPD Martin Schulz thừa nhận vẫn còn tồn tại những trở ngại lớn. Fortschritte noch einmal in der Summe darstellen, die in den letzten 4 Tagen erreicht worden sind. Nếu các cuộc đàm phán lần này thành công, một chính phủ mới sẽ có thể được thành lập trước lễ Phục sinh. Das ist schon eine Trong trường hợp ngược lại, nước Đức sẽ hoặc phải đối mặt với các cuộc bầu cử mới.
Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung Hwa và người đồng cấp Mỹ Rex Tillerson.
Vừa có cuộc điện đàm để thảo luận về kết quả cuộc đàm phán cấp cao liên triều, cũng như bàn về cách thức tăng cường phối hợp giữa hai nước đối với các vấn đề lớn cùng quan tâm.
Theo Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, trong cuộc điện đàm, Ngoại trưởng Kang Kyung Hwa tái khẳng định Seoul sẽ tìm cách cải thiện quan hệ với Bình Nhưỡng, song song với giải quyết thế bế tắc về chương trình hạt nhân hiện nay.
Hai bên đã trao đổi quan điểm về kết quả của cuộc đàm phán cấp cao giữa hai miền Triều Tiên hôm 9 tháng 1 vừa qua.
Ngoại trưởng Kang Kyung Hwa đã cảm ơn phía Mỹ duy trì nguyên tắc phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên, vốn góp phần dẫn tới cuộc đàm phán chính thức đầu tiên giữa hai miền.
Về phần mình, Ngoại trưởng Tillerson khẳng định việc hai miền Triều Tiên nối lại đàm phán là điều đáng khích lệ, đồng thời kêu gọi phối hợp chặt chẽ nhằm đưa ra các biện pháp tiếp theo.
Hạ viện Mỹ vừa gia hạn thêm 6 năm đạo luật sửa đổi giám sát tình báo nước ngoài.
Đạo luật này cho phép chính phủ Mỹ thu thập thông tin, thư điện tử và ghi âm điện thoại của người nước ngoài ở các nước khác. Với 256 phiếu thuận và 164 phiếu chống.
Hạ viện Mỹ thông qua việc gia hạn đạo luật sửa đổi giám sát tình báo nước ngoài, cho phép chính phủ Mỹ thu thập thông tin từ các cuộc trao đổi điện thoại của người nước ngoài ở các nước khác, thậm chí là ngay cả họ khi đang nói chuyện với người Mỹ, mà không cần sự cho phép của các công ty cung cấp dịch vụ mạng như Google và AT&T.
việc phê duyệt này được cho là sẽ chấm dứt cuộc tranh giải
Cuộc tranh luận kéo dài trong suốt thế kỷ về công nghệ giám sát và quyền riêng tư, sau tiết lộ gây chấn động về chương trình thu thập thông tin do các cơ quan tình báo Mỹ tiến hành của cựu nhân viên cơ quan tình báo Trung ương Mỹ Edward Snowden.
Liên quan đến vấn đề Brexit, chính phủ Anh đã loại trừ khả năng trả tiền cho Liên minh châu EU để được tiếp cận thị trường chung sau khi rời khỏi khối này.
Phát biểu với báo giới trước thềm cuộc họp chính phủ do Thủ tướng Anh Theresa May tổ chức.
Nhằm chấn an các nhà lãnh đạo tài chính về Brexit, người phát ngôn của Thủ tướng Anh khẳng định sẽ không trả tiền để tiếp cận thị trường chung châu Âu.
Quan điểm trên được đưa ra sau khi tờ Bloomberg đưa tin các quan chức EU đang cân nhắc một đề xuất yêu cầu Anh trả tiền cho các công ty tài chính sau Brexit.
Việc Anh rời khỏi thị trường chung sẽ khiến cho các công ty không thể cung cấp các sản phẩm và dịch vụ cho châu Âu.
Nhiều công ty đang chuẩn bị cho kế hoạch Brexit bằng cách xin giấy phép hoạt động ngân hàng tại các nước EU khác và.
Hoạch chuyển hoạt động của mình tới các trung tâm tài chính tại châu Âu.
Phó Thủ tướng Thái Lan mới đây cho biết, giới chức nước này sẽ phải đối mặt với án phạt nếu không tìm cách dẫn độ cựu Thủ tướng Yingluck Shinawatra.
Được xác nhận là đang lưu trú ở nước Anh.
Theo Phó Thủ tướng Pravit Pongsuwan, các công tố viên, ngành cảnh sát và Bộ Ngoại giao Thái Lan phải hợp tác để tìm bà Yingluck.
Hoặc sẽ bị truy tố theo mục 157 của Bộ luật Hình sự đề cập đến hành.
Vi vi phạm hoặc sao nhãng nhiệm vụ của các quan chức nhà nước.
Theo lãnh đạo của phòng các vấn đề quốc tế thuộc Bộ Ngoại giao Thái Lan, cơ quan này chưa thể đề nghị chính phủ Anh dẫn độ bà Yingluck.
Vì chưa nắm được thông tin chính xác về nơi ở hiện nay của bà và phải chờ cảnh sát hoàng gia Thái Lan xác định.
Bình luận về vụ việc trên, lãnh đạo của Đảng Dân Chủ Thái Lan nói rằng vẫn còn quá sớm để kết luận bà Yingluck đang ở nước Anh.
Vì bà này có thể đang giữ hộ chiếu của một quốc gia khác.
Các quốc gia Đông Bắc Á đang phải trải qua thời.
Tiết giá lạnh khắc nghiệt trong suốt tuần qua.
Nhiệt độ thấp và tuyết rơi dày đã ảnh hưởng tới tình hình giao thông và sinh hoạt của người dân ở nhiều nước như Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Tại Nhật Bản, tuyết rơi dày đã làm gián đoạn hành trình của một chuyến tàu chở khách ở thành phố ven biển Niigata trong suốt 15 giờ.
Buộc 430 hành khách phải ngủ đêm trên tàu.
Lớp tuyết dày cũng làm tắc nghẽn đường cao tốc Baestu và đường cao tốc Hokuriku.
Đoạn nối giữa tỉnh Toyama và tỉnh Ishikawa.
Hơn 700 phương tiện giao thông trên các tuyến đường huyết mạch này đã bị đình trệ hoạt động trong suốt 12 giờ, song may mắn là không có ai bị thương.
Trong khi đó, tại Hàn Quốc, các chuyến bay từ sân bay trên đảo Jeju đã phải bị hủy do thời tiết khắc nghiệt khiến 7.000 hành khách bị mắc kẹt.
Các công ty Hàn Quốc cũng được yêu cầu tiết kiệm điện năng hết mức có thể trong bối cảnh thời tiết giá rét đã khiến lượng điện năng tiêu thụ tăng đột biến.
Tại Trung Quốc, bão tuyết đã đổ xuống nhiều khu vực của tỉnh.
Sơn Đông, gây ảnh hưởng tới hoạt động giao thông trong tỉnh và các tỉnh lân cận.
Chính quyền địa phương cũng đã huy động các lực lượng chức năng dọn tuyết trên đường phố và hỗ trợ các hành khách bị mắc kẹt.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.